Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã có buổi làm việc với Liên minh Hợp tác xã Việt Nam về tình hình phát triển kinh tế hợp tác, hợp tác xã và hệ thống Liên minh Hợp tác xã Việt Nam.
6 tháng đầu năm 2018, cả nước đã có 895 hợp tác xã thành lập mới, đạt 40% kế hoạch năm 2018, giải thể 220 hợp tác xã yếu kém.
Luật hợp tác xã ra đời đã thay đổi cơ bản hoạt động của loại hình kinh tế hợp tác xã.
Tuy nhiên, hoạt động mô hình này cho đến nay vẫn tồn tại những khó khăn từ nhiều hạn chế và nguyên nhân dẫn đến nhiều hợp tác xã chưa hoạt động hiệu quả, thậm chí giải thể.
Sự chuyển đổi hợp tác xã kiểu cũ thành kiểu mới với những nguyên tắc hoạt động có nhiều điểm khác vẫn chưa được xã viên hiểu một cách đầy đủ, sâu sắc và thống nhất.
Một số xã viên còn hoạt động sáo mòn theo hình thức hợp tác xã kiểu cũ.
Do vậy, chưa đáp ứng được sự chuyển động nhanh của nền kinh tế thị trường.
Để hợp tác xã hoạt động có hiệu quả hơn, các đại biểu đã đóng góp nhiều ý kiến vào việc xây dựng hợp tác xã kiểu mới.
Trong đó cần có chính sách thu hút người có năng lực về quản lý.
Các tỉnh, thành phố cần có chính sách hỗ trợ cho đội ngũ thành viên kiêm nhiệm các vị trí quản lý và cán bộ công tác chuyên môn tại hợp tác xã.
Hỗ trợ thuế và vốn vay và mỗi tỉnh, thành phố cần chủ động hình thành đội ngũ chuyên gia tư vấn để quản lý và phát triển hợp tác xã.